Dân huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng tuyên phạt Mã Văn Vinh 7 năm 6 tháng tù về tội mua bán trái phép chất ma túy và 7 năm về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy, phạt tiền đối với bị cáo Vinh 5 triệu đồng sung công quỹ nhà nước. Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang vừa bắt giữ xe tải mang biển kiểm soát 67L9539 do phát hiện trên xe chở nhiều hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra xe tải nói trên, lực lượng công an phát hiện trên xe có chở nhiều hàng hóa có xuất xứ từ nước ngoài, gồm 17 loa âm thanh, 5.500 kg vải các loại, 180 kg quần áo, 4 thùng dầu, 1,39 mét khối gỗ chắc, trên 1.500 kg gỗ cẩm lai.
Vào thời điểm kiểm tra, tài xế Dương Quốc Trường trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã xuất trình một số giấy tờ liên quan, nhưng khi đối chiếu thực tế, lực lượng kiểm tra phát hiện số giấy tờ trên không phù hợp với các loại hàng hóa đang được vận chuyển trên xe.
Hiện Công an huyện Châu Thành tiến hành lập biên bản tạm giữ xe tải mang biển kiểm soát 67L9539 và toàn bộ số hàng hóa trên, đồng thời phối hợp với các cơ quan có liên quan xác minh làm rõ và xử lý.
Vào sáng ngày 17 tháng 9, tại khu vực xóm Thôm Ổ, thị trấn Tĩnh Túc, tỉnh Cao Bằng, đội quản lý thị trường phối hợp với Công an huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng đã bắt giữ hơn 1.000 con gà giống không rõ nguồn gốc đang trên đường đi tiêu thụ.
Lực lượng chức năng phát hiện 11 đối tượng chở gà giống bằng xe máy, trung bình mỗi người chở từ 100 đến 120 con.
Qua kiểm tra, toàn bộ số gà giống trên không có giấy tờ xuất xứ hàng hóa, không qua kiểm dịch của ngành chức năng.
Các đối tượng khai nhận đây là giống gà Tam Hoàng vận chuyển từ các trang trại hộ chăn nuôi xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc lên Cao Bằng đến Hà Giang tiêu thụ.
Các lực lượng chức năng đã tịch thu số gà nói trên, bàn giao cho ngành thú y và cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong mấy ngày qua, hàng chục ngàn con cá chẽm của 62 hộ nuôi lồng bè ở xã Hộ Độ, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã bị chết hàng loạt.
Người nuôi cá đang đứng trước nguy cơ trắng tay sau vụ nuôi đầu tiên.
Nhận được tin báo của người dân, chính quyền xã, huyện phối hợp với cơ quan chuyên môn đã đến kiểm tra nguyên nhân và lấy mẫu nước.
Theo nhận định ban đầu, nguyên nhân dẫn đến cá chết là do cống Ba Ra, Đò Điệm xả nước sau đợt mưa vừa qua, làm thay đổi đột ngột môi trường sống của cá.
Theo thống kê của xã Hộ Độ, đến thời điểm này đã có gần 30 lồng bè cá chết trắng, các lồng bè cá khác cũng đang tiếp tục chết.
Trong khi để nuôi cá đến giai đoạn này, các hộ đã phải bỏ ra chi phí cả trăm triệu đồng.
Những khoản đầu tư lớn của người dân đang phải đánh cược với những rủi ro không hoàn toàn do tự nhiên gây ra.
Tin quốc tế.
Ngày 19 tháng 9, một quan chức của lực lượng bảo vệ bờ biển Libya cho biết 124 người di cư trái phép đã bị nhà chức trách nước này bắt giữ tại một địa điểm gần thủ đô Tripoli khi họ đang chuẩn bị vượt Địa Trung Hải sang châu Âu.
Quan chức trên cho biết họ đã bắt giữ 124 người di cư, trong đó có 8 phụ nữ tại khu vực Garabulli, cách thủ đô Tripoli 60 km về phía đông.
Khi những người này đang chuẩn bị lên một chiếc thuyền để vượt Địa Trung Hải tới châu Âu. Tất cả những người di cư châu Phi này đã được chuyển tới một khu tị nạn ở Tripoli.
Với hơn 1.770 km bờ biển, nhiều năm qua, Libya đã trở thành bãi đáp của những người di cư muốn tìm cuộc sống tốt hơn ở châu Âu.
Những kẻ buôn người đã lợi dụng tình hình bất ổn kể từ cuộc nổi dậy hai năm 2011 ở quốc gia Bắc Phi này nhằm thúc đẩy các hoạt động kinh doanh phi pháp của chúng.
Bản tin 120 giây lúc 15 giờ hôm nay xin được tạm dừng tại đây.